Sau lệnh nới lỏng cách ly xã hội từ 0 giờ ngày 23 tháng 4, một số hàng quán cửa hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã bắt đầu hoạt động kinh doanh trở lại. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân ngày 23 tháng 4.
Ngay từ sáng sớm, chị Hương, chủ một cửa hàng ăn uống trên phố Lý Quốc Sư, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đã tất bật chuẩn bị vệ sinh bàn ghế, chén bát để đón khách sau hơn một tháng đóng cửa.
Mặc dù cửa hàng của chị không đông khách như thời điểm trước Tết.
Nhưng với chị, được trở lại với công việc hàng ngày trước đây là một niềm vui.
Còn đây là cửa hàng kinh doanh đồ lưu niệm của gia đình chị Mai ở phố Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Những sản phẩm lưu niệm thế này đã bị phủ một lớp bụi nhẹ.
Và hôm nay, việc đầu tiên khi chị mở.
Cửa hàng trở lại là phủi những lớp bụi để các mặt hàng được mới mẻ hơn.
Phục vụ khách du lịch trong thời gian tới.
Chúng tôi hôm nay cũng rất mừng là được mở lại cửa hàng để dọn dẹp và chuẩn bị để đón khách.
Rất mong muốn là cái dịch Covid này thì không bùng phát nữa.
Và đối với Việt Nam và cũng như trên thế giới.
Để làm sao tất cả các cửa hàng được hoạt động lại trở lại bình thường.
Theo Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội, khoảng 30% cửa hàng ăn uống dịch vụ trong các quận nội thành đã trở lại hoạt động kinh doanh.
Hoạt động buôn bán tại các trung tâm thương mại lớn cũng bắt đầu được khởi động lại.
Các dịch vụ thiết yếu như cắt tóc, ăn uống được người dân đặc biệt quan tâm.